Chuyển sang những tin tức quốc tế đáng chú ý.
Trong năm 2022 này, chính phủ Liên bang Đức đã phê chuẩn xuất khẩu vũ khí trị giá khoảng 8,3.
Tỷ euro, trong đó khoảng 1/4 số tiền này hỗ trợ vũ khí cho phía Ukraine.
Ukraine là quốc gia nhận được rất nhiều vũ khí hạng nặng đã qua sử dụng của Đức.
Ngoài ra, Đức cũng chuyển các hệ thống công nghệ đắt đỏ và hiện đại cho Ukraine.
Trong đó có hệ thống phòng không Iris-T. Năm
2022, Hà Lan là nước nhập khẩu vũ khí lớn thứ hai của Đức.
Với tổng giá trị được phê duyệt đạt khoảng 1,8 tỷ euro, trong đó có số lượng lớn đạn pháo.
Các nước nhập khẩu vũ khí của Đức tiếp theo là Mỹ, Anh và Hungary.